Kính chào quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức mới nhất COVID-19 trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, mới đây tại trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản.
Với niềm háo hức được chứng kiến đội tuyển Việt Nam thi đấu tại sân nhà.
Người hâm mộ đều tuân thủ quy định 5K và yêu cầu của ban tổ chức tới xem thi đấu.
Bên cạnh đó, dù không được phép, một nhóm đối tượng đã tự ý đến để dựng lều bạt.
Lợi dụng nhu cầu của một số nhóm người hâm mộ để bán kết quả xét nghiệm.
Cho khán giả vào sân xem trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam.
Vào tối ngày 11 tháng 11, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ nhóm đối tượng.
Làm giả test xét nghiệm nhanh COVID-19 cho những khán giả không có kết quả test nhanh.
Để vào sân xem trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam, Nhật Bản tại sân vận động Mỹ Đình.
Theo đó, đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm đã truy xét bước đầu.
Bắt giữ một ổ nhóm làm giả test xét nghiệm covid mười chín nhằm trục lợi.
Cụ thể, nhận thấy nhu cầu của một số người không có kết quả test nhanh để vào sân vận động.
Nhóm đối tượng đã tự ý dựng một lều tổ chức test nhanh covid mười chín bên ngoài sân vận động Mỹ Đình.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này không hề được cơ quan chức năng cấp phép.
Và có dấu hiệu không test, chỉ điền thông tin bán lấy tiền với giá 200.000 đồng một tờ xét nghiệm.
Công an quận Nam Từ Liêm đã lập biên bản đưa các đối tượng liên quan về trụ sở cơ quan công an để làm rõ.
Bên cạnh những dụng cụ y tế liên quan đến việc lấy mẫu test nhanh covid mười chín.
Cơ quan công an còn thu giữ được những tờ phiếu kết quả xét nghiệm vi sinh được làm sẵn.
Trên những tờ phiếu này chưa có họ tên, địa chỉ, thông tin của người được lấy mẫu.
Nhưng phía dưới đã in sẵn kết quả âm tính.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn giả mạo công văn gửi đến phường Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm.
Xin triển khai điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Tuy nhiên, trên địa bàn quận Nam Tử Liêm không có phường Mỹ Đình.
Mà chỉ có phường Mỹ Đình 1 và phường Mỹ Đình 2.
Hơn nữa, địa điểm nhóm đối tượng này thực hiện tổ chức test nhanh covid mười chín.
Cho khán giả vào sân xem bóng đá lại thuộc địa bàn phường Phú Đô.
chứ không phải phường Mỹ Đình như công văn giả mạo.
Theo Đại tá Nguyễn Thành Long, trưởng công an quận Nam Tử Liêm cho biết.
Trong số khán giả đến sân trực tiếp xem trận đấu bóng đá giữa Việt Nam, Nhật Bản.
Có một bộ phận người dân không nghiên cứu kỹ quy định của ban tổ chức.
Đã được truyền thông rộng rãi nhiều ngày qua.
Nhiều người không có giấy xét nghiệm nhanh đã không được vào sân.
Lợi dụng điều này, nhóm đối tượng đã tổ chức test nhanh covid mười chín.
Thậm chí không cần test và tự điền kết quả và bán cho người có nhu cầu.
Với giá là 200.000 đồng.
Công an quận Nam Từ Liêm đã tạm giữ các đối tượng thuộc đường dây làm giả test.
Xét nghiệm covid mười chín để điều tra làm rõ theo quy định.
Xác định đây là nhóm đối tượng lợi dụng dịch bệnh và trận đấu bóng đá.
Có nhiều người đến cổ vũ để trục lợi bất chính.
Công an quận Nam Từ Liêm đã yêu cầu toàn bộ 10 người trong nhóm này.
Về trụ sở để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, nhóm người này khai nhận là nhân viên của phòng khám đa khoa công nghệ 4.
Có trụ sở tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Dù không được cơ quan chức năng có thẩm quyền cho phép đến khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Lấy mẫu xét nghiệm. Thế nhưng công ty này vẫn tự ý điều nhân viên đến dựng lều bạt.
Bán kết quả xét nghiệm cho người dân.
Theo cơ quan công an, tính từ 12 h trưa ngày 11 tháng 11 đến thời điểm bị phát hiện.
Các đối tượng này đã bán ra hơn 300 phiếu xét nghiệm.
Thu lợi bất chính gần 50 triệu đồng.
Trước đó, Liên đoàn bóng đá Việt Nam cho biết.
Khán giả vào sân vận động Mỹ Đình phải đảm bảo các yêu cầu.
Như mang theo giấy tờ tùy thân, căn cước công dân, căn cước công dân gắn chip.
Mã định danh cá nhân có QR code, tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Mũi thứ hai phải tiêm cách ngày đi xem bóng đá 14 ngày.
hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Hiện công an quận Nam Từ Liêm đã tạm giữ toàn bộ.
Tăng vật, đồng thời điều tra mở rộng các đối tượng có liên quan.
để làm rõ hành vi vi phạm, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong điều kiện dịch bệnh có nhiều diễn biến phức tạp.
Đại tá Nguyễn Thành Long khuyến cáo.
Người dân khi tham gia các sự kiện trực tiếp đông người.
Phải có ý thức và tuân thủ quy định của ban tổ chức về phòng chống dịch.
Những trường hợp thực hiện không đầy đủ.
Chính là thiếu trách nhiệm với bản thân và xã hội.
Trong điều kiện thích ứng linh hoạt với dịch bệnh.
Mỗi cá nhân, tổ chức, công dân đều phải có trách nhiệm bảo vệ mình.
và bảo vệ cộng đồng khi tham gia các sự kiện đông người.
Chủ động nghiên cứu và tuân thủ đầy đủ các yêu cầu của ban tổ chức đưa ra.
Việc làm giả giấy xét nghiệm COVID-19 là hành vi trái với pháp luật.
Có thể dẫn tới những hậu quả khôn lường.
cũng liên quan tới việc xét nghiệm covid mười chín
Trong thời gian vừa rồi, tình trạng loạn giá xét nghiệm COVID-19.
Là một tình trạng nhức nhối, gây ảnh hưởng trực tiếp tới cuộc sống của người dân.
Trước vấn đề đó, Bộ Y tế vừa thông tin nhanh.
Về việc xây dựng thông tư quy định giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2, test COVID-19.
Theo đó, giá dịch vụ test nhanh covid mười chín test kit quy định tại thông tư.
Chỉ tính chi phí trực tiếp của việc lấy mẫu bảo quản mẫu.
Và thực hiện trả kết quả xét nghiệm.
Và chi phí tiền lương, chưa tính chi phí khấu hao và quản lý.
Đối với xét nghiệm bằng kỹ thuật real time RT-PCR.
Giá của dịch vụ sẽ gồm mức giá của chi phí lấy mẫu.
Bảo quản bệnh phẩm và chi phí thực hiện xét nghiệm.
Do sinh phẩm hóa chất có giải giá rộng và hiện đang biến động.
Do diễn biến dịch bệnh phức tạp cả trên thế giới và trong nước.
Vì vậy, chi phí test xét nghiệm thực hiện thực nhanh, thực chi.
Theo loại test đã sử dụng và theo kết quả đấu thầu của đơn vị.
Tuy nhiên, để có thể quản lý giá xét nghiệm.
Thông tư đã quy định mức thanh toán tối đa dịch vụ xét nghiệm.
Bao gồm cả sinh phẩm xét nghiệm mà cơ sở y tế được thu và thanh toán.
Trường hợp chi phí thực hiện xét nghiệm cao hơn tổng mức được thanh toán.
Thì cơ sở y tế được quyết toán phần tranh lệch thiếu và nguồn kinh phí.
Giao tự chủ và nguồn kinh phí hợp pháp khác của đơn vị.
Đại diện Bộ Y tế phân tích.
Cụ thể, thông tư quy định xét nghiệm SARS-CoV-2 Ag test nhanh.
Với mức tối đa bao gồm cả sinh phẩm xét nghiệm là 109.700 đồng một xét nghiệm.
Trong đó giá dịch vụ test nhanh gồm chi phí trực tiếp, chi phí tiền lương.
Của đơn vị theo mức giá khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Hoặc được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt là 16.400 đồng một xét nghiệm.
Giả sử chi phí sinh phẩm xét nghiệm theo kết quả đấu thầu của đơn vị là 50.000 đồng một test.
Thì đơn vị được thu của người xét nghiệm thanh toán với quỹ bảo hiểm y tế theo tỷ lệ.
Thanh toán với ngân sách nhà nước là 66.400 đồng một xét nghiệm.
Trường hợp chi phí sinh phẩm xét nghiệm theo kết quả đấu thầu của đơn vị là 100.000 đồng một test.
Mặc dù chi phí của xét nghiệm là 116.400 đồng một xét nghiệm.
Nhưng đơn vị chỉ được thu của người bệnh thanh toán với quỹ bảo hiểm y tế theo tỷ lệ.
Thanh toán với ngân sách nhà nước theo mức giá là 109.700 đồng một xét nghiệm.
Còn 6.700 đồng được quyết toán vào nguồn kinh phí đã được giao tự chủ.
Và nguồn kinh phí hợp pháp khác của đơn vị.
Thông tư quy định giá dịch vụ xét nghiệm SARS cov hai được áp dụng trong các trường hợp.
Thanh toán chi phí xét nghiệm SARS cov 2 theo quy định của pháp luật.
Về bảo hiểm y tế, người sử dụng dịch vụ xét nghiệm SARS cov hai tự chi trả.
Các trường hợp được ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Thông tư không áp dụng đối với các trường hợp lấy mẫu, bảo quản mẫu.
Thực hiện và trả kết quả xét nghiệm sars cov hai tại cộng đồng.
Do ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Cùng với việc quy định giá dịch vụ xét nghiệm sars cov hai.
Bộ Y tế đã chỉ đạo và yêu cầu các cơ sở y tế có trách nhiệm mua sắm vật tư.
Hóa chất và sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 theo đúng quy định của pháp luật về đấu thầu.
Yêu cầu tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra việc thực hiện các quy định của pháp luật.
Về giá, về đấu thầu đối với các cơ sở y tế trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các vi phạm nếu có, không để tăng giá dịch vụ xét nghiệm bất hợp lý.
Song song với việc hoàn thiện thông tư quy định giá dịch vụ xét nghiệm SARS cov hai.
Bộ Y tế đang hoàn thiện và trình chính phủ dự thảo nghị định về quản lý trang thiết bị y tế.
Các văn bản trên sẽ giúp điều chỉnh quản lý tốt hơn về giá test kit.
Cũng như dịch vụ xét nghiệm covid mười chín giúp tiết kiệm hơn cho cơ sở y tế cũng như người dân.
Đồng thời vẫn kiểm soát được chất lượng sinh phẩm xét nghiệm.
Bộ Y tế khẳng định. Theo Bộ trưởng Hồ Đức Phước, luật quản lý giá năm 2012 quy định.
Đối với giá sản phẩm và dịch vụ đặc thù thì giao cơ quan quản lý ngành.
Ví dụ đất đai giao Bộ Tài nguyên và Môi trường, điện và xăng dầu giao Bộ Công Thương.
Thiết bị dịch vụ y tế giao Bộ Y tế.
Từ đó, Chính phủ ban hành Nghị định 36 năm 2014 về quản lý thiết bị y tế, giao trách nhiệm cho Bộ Y tế.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng đã giải thích là do quá bận phòng chống dịch mới để xảy ra tình trạng này.
Việc bây giờ là bịt lỗ hổng, Nghị định 98 bắt buộc các cơ sở y tế phải chuyển từ công khai giá sang kê khai giá.
Bộ trưởng Hồ Đức Phước quả quyết.
Nếu bán giá sai giá kê khai thì bị xử phạt hành chính.
Nặng hơn sẽ bị thu hồi giấy phép, gây hậu quả nghiêm trọng thì bị truy tố.
Cái này chắc chắn bịt lỗ hổng loạn giá thiết bị y tế.
Trong kê khai giá yêu cầu, nếu thiết bị nhập khẩu thì công khai giá nhập khẩu hải quan.
Tuy nhiên, lỗ hổng còn nhiều lắm, chuyện kit xét nghiệm chỉ là một phần nhỏ mà thôi.
Có tính tạm thời, điều mà dư luận đang chứng kiến là những vụ việc liên quan đến thiết bị y tế có vụ trở thành án.
Những người bước chân vào vòng lao lý.
Là những trí thức khiến cho dư luận không khỏi sự trăn trở, đồng nghiệp đau lòng.
Và tất nhiên cũng không ít lời lên án.
Bịt lỗ hổng không chỉ là chuyện thất thoát tiền bạc mà còn là để khỏi mất mát con người.
Đào tạo được một nhà khoa học, một nhà quản lý không dễ dàng.
Nhưng chỉ vì một lô hàng với chút mùi tiền là thân bại danh liệt.
Quy định của pháp luật càng chặt chẽ, khoa học thì hạn chế được những hành vi tiêu cực.
Thưa quý vị khán giả, trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Điều quan trọng là mỗi.
Cá nhân, tổ chức, công dân đều phải có trách nhiệm bảo vệ mình và bảo vệ cộng đồng.
Khi tham gia các sự kiện đông người, không được chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Kính mong quý vị khán giả chú ý giữ gìn sức khỏe, tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.